Nguy cơ cao sẽ xảy ra lũ quét, xa lở đất vùng núi và ngập úng cục bộ vùng trũng thấp nên người dân cần tiếp tục chú ý.
Trong ngày hôm nay, nhiệt độ tại khu vực Bắc Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh vẫn duy trì mức thấp là từ 16 cho đến 19 độ.
Trong khi đó, khu vực Trung Trung Bộ, phần từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi, mức nhiệt có nhỉnh hơn là từ 22 cho đến 25 độ và trời lạnh.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ phần từ Bình Định đến Bình Thuận trời vẫn có nắng gián đoạn.
Nên về trưa vào chiều, nhiệt độ vẫn có thể đạt mức cao là từ 27 cho tới.
Nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước trong ngày hôm nay là các tỉnh thành Nam Bộ.
Dự báo trong ngày hôm nay, tại đây trời vẫn có nắng và mưa chỉ xuất hiện thoáng qua ở một vài nơi vào thời điểm chiều và tối.
Vì thế tại đây nhiệt độ vẫn cao, phổ biến trong khoảng là 31.
Trên biển, trong ngày hôm nay, vùng gió mạnh tiếp tục bao phủ toàn bộ khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6 có lúc cấp 7 giới cấp 8 với sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và gây ra tình trạng biển động mạnh.
Trong khi đó, tại khu vực phía Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa, thời tiết đang chuyển tốt dần.
Mưa rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi nên tầm nhìn thoáng đáng trên 10 km.
Gió đông bắc chỉ duy trì với cường độ trung bình nên không gây sóng cao và biển động.
Vì thế các phương tiện tàu thuyền vẫn có thể hoạt động bình thường trên vùng biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.